Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội vừa phát thông báo khẩn.
Tìm người từng đến các địa điểm có liên quan trường hợp covid mười chín mới.
Theo đó, người dân đã đến 4 địa điểm sau cần tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến CDC Hà Nội theo số điện thoại 0969082115 hoặc 0949.
Để được hướng dẫn và tư vấn các biện pháp phòng dịch.
Đường Mương Cống Hóa, phường Phúc Xá từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 18 tháng 11.
Chợ ngõ 185 Giảng Võ từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 18 tháng 11.
Quán phở ngõ 373 Hồng Hà các ngày 11 tháng 11, 13 tháng 11, 14 tháng 11, 15 tháng 11 và 22 tháng 11. 4.
Bưu cục GNT Post số 36 Trương Hán Siêu vào buổi sáng các ngày 16 tháng 11.
Tháng mười một và buổi chiều ngày mười chín tháng mười một và 22 tháng mười một.